chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Liên quan đến vụ việc học sinh trường mầm non Thanh Khương, huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh ăn món thịt lợn bẩn.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương công bố trong số 230 trẻ mầm non ở Bắc Ninh đến bệnh viện khám thì có 173 trẻ đã có kết quả.
Trong đó thì có 44 trẻ huyết thanh dương tính với sán lợn.
Về nguyên nhân gây bệnh sán lợn do hàng loạt trẻ nhỏ ở xã Thanh Khương, huyện Thuận Thành của tỉnh Bắc Ninh.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn Kính, Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Ký sinh trùng sán lợn có nằm trong đất, trong nước, thực phẩm.
Người ăn phải trứng sán dây lợn nhiễm trong thức ăn, trứng vào dạ dày, nở ra ấu trùng đến ruột non.
Ấu trùng xuyên qua thành ống tiêu hóa vào máu và di chuyển đến ký sinh tại các cơ vân, não, mắt.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc các bậc phụ huynh của xã Thanh Khương đang nghi ngờ con em mình ăn phải thịt lợn nhiễm sán gạo.
Tại trường học, liệu có căn cứ nào để khẳng định nguyên nhân gây bệnh từ đây không?
Giáo sư Nguyễn Văn Kính cho biết có thể do bệnh nhân ăn phải lợn nhiễm bệnh và thịt lợn nấu chưa chín.
Nhưng có thể do ăn phải những thực phẩm không đảm bảo vệ sinh khác.
Nguyên nhân cụ thể sẽ phải do các đơn vị chức năng xuống địa phương kiểm tra.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết sẽ thông báo cho Cục Y tế Dự phòng và Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Xuống địa phương điều tra về dịch tễ học để tìm nguyên nhân gây bệnh.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình bệnh dịch tả lợn.
Châu Phi đã xuất hiện ở nhiều tỉnh với diễn biến phức tạp, có nguy cơ lây lan nhanh tại nhiều địa phương.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã ký văn bản yêu cầu lực lượng công an.
Tăng cường công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tại Bình Định những ngày vừa qua, lực lượng công an đã chủ động phối hợp với ngành chức năng.
Và cả hệ thống chính trị ngăn ngừa mối họa này, ghi nhận của phóng viên ANTV.
Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, hiện tại chúng tôi đang có mặt tại một trang trại chăn nuôi lợn.
Ở huyện Hoài Ân là một thủ phủ của ngành chăn nuôi lợn ở địa bàn tỉnh Bình Định.
Những ngày qua, lực lượng công an đã phối hợp với các ngành chức năng, chính quyền địa phương.
Và các hộ chăn nuôi triển khai nhiều biện pháp nhằm phòng ngừa dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn.
Những ngày vừa qua, chính quyền và ngành chức năng, trong đó có lực lượng công an, thường xuyên có mặt.
Vận động, tuyên truyền, nhắc nhở nên chủ trang trại này càng ý thức rõ mối nguy hại.
Của tình hình dịch tả lợn châu Phi.
Việc vệ sinh chuồng trại, tiêm phòng và tiêu độc khử trùng càng khẩn trương tiến hành.
Trước mắt nhằm bảo vệ an toàn cho đàn lợn của mình không nhiễm bệnh, tránh mối họa lây lan cho cộng đồng. Thứ nhất là mình bảo vệ tài sản của mình. Thứ hai nữa là coi như mình là hạn chế để coi như là lây lan, ví dụ như là ở ngoài xâm nhập vô. Còn nếu mình trong chuồng mình là phải vệ sinh, sát trùng, nói chung là tiêu độc.
Tại chốt kiểm dịch gia súc gia cầm trên đèo Bình Đê, giáp ranh giữa hai tỉnh Bình Định và Quảng Ngãi.
Từ hơn nửa tháng qua, các chiến sĩ cảnh sát giao thông ngày đêm túc trực, sát cánh cùng với các ngành chức năng.
Kiểm tra, xử lý các phương tiện vận tải.
Từ đó kịp thời ngăn chặn các phương tiện có dấu hiệu vận chuyển gia súc, gia cầm chưa qua kiểm dịch, không rõ nguồn gốc.
Suốt những ngày qua thì lực lượng chức năng đã triển khai trực 24/24.
Và dừng tất cả các loại phương tiện theo thông trên tuyến quốc lộ 1A, 1A, 1D.
Và đã phát hiện ra là 4 trường hợp vi phạm và đã bàn giao cho lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản và xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo chức năng nhiệm vụ của mình, các đơn vị công an tỉnh đồng loạt ra quân với quyết tâm cao độ ở mọi lúc mọi nơi.
Phòng Cảnh sát môi trường phối hợp chặt chẽ với ngành thú y liên tục kiểm tra tại các cơ sở giết mổ gia súc trên địa bàn.
Lực lượng chức năng kiên trì vận động, tuyên truyền, giải thích để chủ các cơ sở hiểu rõ mối nguy hiểm và hậu họa khó lường nếu xảy ra dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn. Thì chúng tôi phối hợp công an các đơn vị địa phương và chi cục chăn nuôi thú y tăng cường công tác nắm tình hình, lên danh sách kiểm tra các cơ sở giết mổ, mua bán, vận chuyển lợn không có nguồn gốc.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa. Bên cạnh đó, chúng tôi sử dụng các biện pháp nghiệp vụ nhằm phát hiện các trường hợp vi phạm pháp luật về môi trường, an toàn vệ sinh thực phẩm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Đến thời điểm hiện tại, dịch bệnh chưa lây lan đến tỉnh Bình Định, song đang diễn biến phức tạp ở nhiều nơi.
Với vai trò và trách nhiệm của mình, mỗi cán bộ chiến sĩ công an Bình Định đang nỗ lực hoàn thành nhiệm vụ của mình.
Góp phần cùng các lực lượng chức năng khác trên địa bàn ngăn chặn nguy cơ gây lây lan dịch bệnh, không để ảnh hưởng đến nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp tục những thông tin đáng chú ý khác, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội vừa tổ chức xin ý kiến về mức chi hỗ trợ vé tháng đối với hành.
Cát Linh Hà Đông. Theo đó, thì thành phố dự kiến sẽ miễn phí toàn bộ hành khách sử dụng dịch vụ vận tải hành khách trong 15 ngày đầu.
Kể từ khi tuyến đường sắt đô thị 2A khai thác vận hành thương mại.
Ngoài ra, thành phố dự kiến hỗ trợ 50% giá vé tháng đối với học sinh, sinh viên, công nhân khu công nghiệp, người cao tuổi.
Cán bộ nhân viên tại văn phòng công sở, doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp mua vé tháng tập thể thì được hỗ trợ 30%.
Có 3 loại vé áp dụng theo tháng, ngày và lượt. Cụ thể nếu đi theo tháng là 200.000 đồng một người.
Mức 30.000 đồng áp dụng cho vé ngày, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến theo ngày.
Giá vé lượt được tính theo quãng đường di chuyển của khách, trong đó tối đa 15.000 đồng một lượt nếu di chuyển toàn tuyến.
Và thấp nhất là 7.000 đồng với quãng đường ngắn nhất.
Tối qua 15 tháng 3 tại vườn hoa Lý Thái Tổ Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm Ngày Quốc tế Pháp ngữ 20 tháng 3 năm 2019.
Mở đầu cho chuỗi sự kiện phong phú với chủ đề sắc màu Pháp ngữ.
Qua đó để công chúng thấy rõ hơn sức sống và sự năng động của cộng đồng nói tiếng Pháp tại Việt Nam.
Chương trình do Bộ Ngoại giao, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và Văn phòng khu vực của Tổ chức Quốc tế Pháp ngữ phối hợp tổ chức.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Hoài Trung tổng kết lại chặng đường phát triển của cộng đồng Pháp ngữ trong năm 2018.
Nhấn mạnh trong đó có sự tham gia trách nhiệm và tích cực của Việt Nam với mong muốn đóng góp vào những nỗ lực duy trì hòa bình, ổn định, thúc đẩy hợp tác và phát triển bền vững của cộng đồng Pháp ngữ.
Về phần mình, các đại diện của các tổ chức Pháp ngữ tại Việt Nam bày tỏ hoạt động là cơ hội để chia sẻ tình cảm gắn bó với tiếng Pháp.
Những dự án, ý tưởng làm nền tảng cho sự hợp tác giữa các quốc gia trong khối Pháp ngữ, góp phần không nhỏ vào sự phát triển của mỗi quốc gia ở các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, giáo dục. Nhân dịp này, giải thưởng danh dự của nhóm các đại sứ quán.
Phái đoàn và tổ chức Pháp ngữ cũng được trao cho bà Bùi Trân Phượng, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Hoa Sen và em Trần Bích Ngà, sinh viên trường Đại học Huế, vì những đóng góp cho tiếng Pháp và những giá trị của cộng đồng Pháp ngữ.
Đây là cái sự kiện đầu tiên, phải nói là lần đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội.
Cái việc mà cái cộng đồng Pháp ngữ của Hà Nội, các thầy trò, các đoàn ngoại giao, các trường đại học cũng như tất cả các trường phổ thông đã hội tụ về đây.
Và được cái sự giúp đỡ tận.
Tình của thành phố Hà Nội và nó thể hiện cái gì?
Ý nghĩa của cái này là thể hiện là cái quyết tâm của Việt Nam về việc duy trì cũng như là tiếp tục thúc đẩy đẩy mạnh cái phong trào Pháp ngữ.
Bởi vì nói thật, cái việc mà sự phát triển của Pháp ngữ đối với chúng ta là cái điều hết sức cần thiết.
Những cái chính sách của Việt Nam là muốn làm bạn với tất cả thế giới.
Thì tất cả các cái thứ ngôn ngữ đều là những cái công cụ để chúng ta có thể tiến ra thế giới.
Cùng với các hoạt động quan trọng, 60 gian hàng của các đại sứ quán, các tổ chức nói tiếng Pháp.
Các trường phổ thông và đại học có giảng dạy tiếng Pháp, các cơ quan và đối tác thương mại.
Cũng mang tới nhiều thông tin bổ ích và hoạt động ẩm thực giải trí phong phú.
Rất là có ý nghĩa.
Tất cả các trường được gặp nhau, xong rồi được giao lưu với nhau, rồi được gặp những người Pháp để nói chuyện nữa thì rất là vui.
Theo em thì chương trình này rất là bổ ích và nó cũng là một hoạt động để gắn kết.
Tất cả các hội, tất cả.
Những người học tiếng Pháp với nhau và có thể giúp bọn em cố gắng học tập tốt hơn.
Và có cơ hội tham gia nhiều chương trình như này.
Chuỗi sự kiện kỷ niệm Ngày Quốc tế Pháp ngữ tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ sẽ diễn ra cho đến hết ngày hôm nay 16 tháng 3.
Với nhiều hoạt động phong phú như nối vòng tay lớn Pháp ngữ, biểu diễn văn hóa văn nghệ.
Lễ trao giải thưởng cho các học sinh có thành tích xuất sắc trong các cuộc thi tiếng Pháp.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì đời sống tinh thần của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Trên quần đảo Trường Sa ngày càng phong phú.
Bên cạnh các hoạt động như là thể dục thể thao, văn hóa, văn nghệ thì với cán bộ chiến sĩ đang làm nhiệm vụ.
Ở quần đảo, sách vẫn luôn là một trong những món ăn tinh thần quý giá.
Ngay sau đây xin mời quý vị khán giả cùng nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đến thăm những góc đọc sách rất riêng ở Trường Sa và tìm hiểu phong trào đọc sách.
Của những cán bộ chiến sĩ nơi đầu sóng ngọn gió.
Ra đảo Tốc Tan Xê làm nhiệm vụ, chiến sĩ Trần Nguyễn Thanh Sang vẫn thường dành một phần quỹ thời gian rảnh để.
Tủ sách của đảo Tốc Tan Xê hết sức đa dạng, từ sách về lực lượng quân đội nhân dân, về Bác Hồ.
Đến những cuốn tiểu thuyết truyện ngắn Việt Nam và thế giới.
Thế nhưng sách về pháp luật vẫn luôn được cán bộ chiến sĩ ưu tiên nghiên cứu.
Thường đọc vào những giờ mà chính trị viên tổ chức học tập để hiểu rõ hơn về pháp luật.
Trong những năm qua thì được sự quan tâm của trên thì cũng được cấp ra đây được nhiều loại sách khác.
Để bổ sung.
Thêm kiến thức. Mặc dù diện tích nhỏ hẹp, khuôn viên còn hạn chế nên không có phòng đọc hay thư viện như các đảo khác.
Song các cán bộ chiến sĩ ở đảo Tốc Tan Xê vẫn dành khoảng không gian nhất định để ưu tiên đặt kệ sách.
Những cuốn truyện, cuốn sách cũng được xếp gọn gàng, ngăn nắp theo từng chủ đề và lĩnh vực.
Mặc dù là chật hẹp nhưng mà anh em cũng cố gắng chúng khắc phục mà khó khăn, bố trí chúng hợp lý.
Tất là phải nói tủ sách có phải cái món ăn tinh thần của bộ đội trên đảo.
Nhất là những buổi đọc sách báo mà thảo luận về những cái về chủ đề biển đảo.
Để phát huy văn hóa đọc, một số điểm đảo đã tổ chức những buổi đọc sách thường kỳ.
Cán bộ chiến sĩ cùng nhau trao đổi, bình luận về những cuốn truyện, cuốn sách.
Đặc biệt là về những vấn đề, nội dung gắn liền với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Ngoài cái kế hoạch học tập pháp luật riêng ra của trên.
Thì tủ sách pháp luật của điểm thì được duy trì thường xuyên.
Ngoài là các giờ còn có thể là tự học.
Và sau khi học.
Thì cũng có đơn vị có tổ chức là trao đổi mà làm và cũng như là để nắm chắc hơn về cái kiến thức.
Nhất là những cái kiến thức mới, hiện tại có nhiều cái luật mới ra và được thông qua Quốc hội.
Không những thế, đọc sách còn trở thành một phong trào thi đua sôi nổi giữa các cán bộ chiến sĩ.
Bởi với các cán bộ chiến sĩ ở đây, sách không chỉ là món ăn tinh thần quý giá.
Giúp các cán bộ chiến sĩ có những giờ phút giải trí, thư giãn.
Mà còn giúp bồi dưỡng thêm.
Kiến thức, hiểu biết và cập nhật thông tin.
Chúng tôi có một phong trào mỗi tuần một cuốn sách.
Thì vào giờ cuối buổi chiều, hết giờ huấn luyện, giờ tăng gia sản xuất.
Thì cán bộ chiến sĩ sẽ tập trung thời gian trung bình là khoảng 30 phút.
Đọc, nghiên cứu, đọc sách, tìm hiểu các loại sách.
Thì qua đọc sách thì anh em trao đổi, nghiên cứu và cùng bàn luận.
Thì anh em nắm sâu hơn, nghiên cứu sâu hơn về hệ thống pháp luật Việt Nam.
Hệ thống luật, đặc biệt hệ thống luật biển.
Xử lý các tranh chấp trên quần đảo Trường Sa, rồi văn hóa đời sống pháp luật.
Hàng năm, các đầu sách ở trên quần đảo Trường Sa cũng liên tục được bổ sung.
Luân chuyển giữa các điểm đảo.
Bên những khung cửa sổ, trên những ban công mặn mòi gió biển.
Bên người lính Trường Sa là những cuốn sách, vừa là người thầy.
Vừa là người bạn thân thiết, bồi dưỡng tâm hồn.
Tiếp thêm sức mạnh tinh thần và tri thức.
Cho người lính giữ biển trời quê hương.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay có nhiều trò chơi hoạt động giải trí xuất phát từ Internet.
Đây là xu thế tất yếu.
Trong đó thì có những trò chơi loại hình giải trí đóng góp tích cực.
Làm phong phú sinh hoạt văn hóa, tăng tính sáng tạo cho người chơi.
Tuy nhiên cũng có nhiều loại hình giải trí ảnh hưởng xấu đến văn hóa xã hội.
Nhất là sức khỏe và tinh thần của người trẻ.
Trong chương trình An ninh ngày mới ngày hôm qua thì chúng tôi đã cùng với khách mời.
Nhà nghiên cứu xã hội học giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh.
Nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Thanh niên nhìn nhận về thế giới ảo.
Đồng thời những tác hại của những trò chơi ảo mang tính tiêu cực.
Làm sao để có thể ngăn chặn con em mình tiếp xúc với những trò chơi tiêu cực?
Chính là nội dung của dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị và các bạn, ngay bây giờ xin kính mời quý vị.
Chúng ta cùng đến với cuộc trò chuyện của chúng tôi.
Với giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh, nhà nghiên cứu xã hội học.
Xin kính chào giáo sư tiến sĩ Đặng Cảnh Khanh.
Vâng, thưa giáo sư, chúng ta lại tiếp tục cuộc trò chuyện.
Về những cái tác hại của các trò chơi ảo trên mạng.
Kính thưa ông, với cái sự xuất hiện của trò chơi Momo này ạ.
Thì đã gây lên một cái tâm lý hết sức là lo ngại.
Và có nhiều cái câu hỏi được đặt ra là.
Vậy thì chúng ta cần phải làm gì để ngăn chặn?
Cái hiện tượng này.
Theo giáo sư, chúng ta cần làm những cái điều gì?
Chúng ta phải hiểu rằng là cái trò chơi này.
Là một trò chơi trên mạng.
Thì nó khác với những cái trò chơi bình thường.
Ở cái tính cộng đồng của nó.
Cái cộng đồng mạng nó chỉ trong một vài giờ thôi.
Là nó đã có thể loan tỏa tới là hàng nghìn hàng vạn con người.
Thế cho nên là muốn ngăn chặn được nó.
Thì phải có những cái mạnh mẽ liên quan đến mạng.
Chúng ta đã có cái.
Cái luật về an ninh mạng.
Thì chúng ta phải chú ý tất cả những cái gì.
Mà gây hại cho con người.
Thì phải được xử lý nó theo cái luật về mạng.
Mặc dù đây là trò chơi.
Nhưng mà nó gây hại cho con người.
Và muốn như vậy thì chúng ta phải đồng bộ.
Các cái giải pháp khác nhau.
Theo quan điểm của tôi thì có hai cái mảng vấn đề.
Mà cần phải xử lý.
Cái mảng là tác động từ bên ngoài đến đối tượng.
Mà chơi trò chơi.
Thứ hai tức là.
Phải tác động trực tiếp vào cái đối tượng.
Chúng ta có những cái biện pháp.
Mà nâng cao cái nhận thức cho đối tượng.
Như ông vừa nói là chúng ta có rất là nhiều.
Những cái biện pháp khác thì.
Bên cạnh luật an ninh mạng.
Có lẽ là chúng ta phải có những biện pháp đồng bộ.
Từ gia đình, nhà trường và kể cả xã hội phải không ạ?
Chúng ta phải chú ý các cái giải pháp về.
Từ phía cộng đồng.
Trong cái cộng đồng đó bao gồm.
Cái vai trò của chính quyền.
Chính quyền tham gia làm cái gì?
Chính quyền thì là có nhiều các bộ phận.
Ở trong chính quyền đó.
Thì có sự phân công nhau rất là rõ ràng.
Chính quyền, các đoàn thể tham gia vào đây như thế nào?
Trong việc giám sát, trong việc giáo dục.
Rồi nhà trường, như chúng ta vừa theo dõi cái.
Cái điều tra ở nhà trường.
Thì hầu hết các em đều đã biết qua.
Một chút đã nghe qua cái này.
Nhưng mà chỉ sau đây độ một vài tháng thôi.
Thì tôi tin rằng là.
Cái số lượng mà các em biết.
Nó sẽ đông hơn rất nhiều.
Bởi vì đó là cộng đồng mạng.
Cho nên là nhà trường phải có cái trách nhiệm.
kính thưa ông ví dụ như là trong cuộc khảo sát của chúng tôi
Tại trường tiểu học Ngô Gia Tự.
Ở quận Long Biên, Hà Nội ạ.
Thì các thầy cô.
Ở trường tiểu học Ngô Gia Tự.
Đã rất là nhiệt tình.
Và đã rất là sẵn sàng.
Hợp tác một cách tốt nhất.
Với các phóng viên của ANTV.
Hiệu trưởng của trường Ngô Gia Tự.
Cũng đã trực tiếp tham gia.
Và cô cũng đã có đưa ra những cái biện pháp.
Theo ông thì những cái giải pháp.
ở nhà trường một cách
Trường mà.
Một cách cụ thể hơn, mạnh mẽ hơn.
Thì chúng ta cần những cái điều gì ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất.
Mà tất cả các giải pháp này hướng tới.
Tức là phải vào chính cái đối tượng.
Mà tham gia vào các trò chơi này.
Tức là chúng ta cần phải có rất là nhiều.
Những cái cuộc ví dụ như nói chuyện.
Của cô hiệu trưởng đấy.
Chúng ta phải nâng.
Bởi vì là cái nhóm mà chơi trò chơi này.
Không phải ai cũng có thể dẫn đến cái.
Nếu như người ta có được.
Một cái tâm lý xã hội lành mạnh.
Phát triển một cách lành mạnh.
Cái tâm lý vững vàng trong cuộc sống.
Và người ta không chỉ chơi.
Ở trong các trò chơi ảo.
Người ta chơi những cái trò chơi khác.
Ngoài thực tiễn, ngoài cuộc sống.
Nó phong phú hơn rất nhiều.
Thì phải làm cho cái đích tới của chúng ta.
Phải làm cho các cái đối tượng.
Mà tham gia cái trò chơi này.
Nó hiểu biết được, nó nhận thức được.
Cái tác hại của nó.
Đồng thời nó cảnh giác.
Đồng thời nó nâng cao được.
Cái cách thức nó xử lý mọi vấn đề.
Để mà không bị cái trò chơi này.
Nó lừa dối cái đám trẻ này.
Đây là cái điểm quan trọng nhất.
Tất cả các biện pháp khác đều phải hướng vào.
Trong cái đối tượng mà thanh thiếu niên này.
Vâng, kính thưa giáo sư và vai trò của gia đình.
Cũng rất là quan trọng phải không ạ?
Báo chí thì cũng đã đưa ra những biện pháp.
Bảo vệ con bằng cách nào?
Thì ví dụ như các nhà tâm lý học ấy,
Ví dụ nhà tâm lý học Nguyễn Ngọc Di này.
Thì nói là việc giới hạn thời gian.
Cho mỗi lần truy cập internet ấy.
Của con là rất cần thiết.
Và sau mỗi giờ truy cập như vậy.
Thì là cha mẹ có một cái cuộc trò chuyện nho nhỏ với con.
Để hỏi xem là con đã truy cập vào.
Những cái gì con đã xem được, những cái gì.
Ở trên mạng sau một cái giờ như vậy.
Bên cạnh đó thì còn có rất là nhiều các cái giải pháp khác.
Mà mọi người cũng đã tư vấn ra.
Ví dụ như dùng công nghệ để giám sát.
Như cài phần mềm để thanh lọc những cái web.
Mà có cái nội dung độc hại.
Theo giáo sư thì bố mẹ cần phải làm những cái điều gì?
Trong việc là bảo vệ con của mình.
Trước sự tấn công của nội dung độc hại.
Trên mạng xã hội như bây giờ.
Cái việc giáo dục con cái đấy.
Thì cái phần lớn trách nhiệm là từ phía gia đình.
Cho nên cái vai trò của gia đình.
Là hết sức quan trọng.
Bố mẹ là người thầy và người cô trực tiếp.
Cho nên là họ phải.
Phải nắm được những vấn đề cụ thể.
Của con cái như thế nào.
Từ đấy mà có thể hình dung được những cái nội dung.
Mà mình cần phải giáo dục con cái là cái gì?
Trong đó có cái biện pháp.
Những cái nội dung mà giúp cho con.
Tránh khỏi những cái độc hại.
Từ phía mạng xã hội.
Từ phía mạng.
Xác định được cái nội dung vừa là chống lại.
Được các cái mảng.
Mảng tiêu cực, nhưng đồng thời.
Nhưng mà lại không vì chống lại cái mảng tiêu cực đó.
Mà làm cho con nghĩa là hạn chế.
Cái khả năng tư duy sáng tạo của trẻ con.
Đây là một cái điểm rất khó.
Mà các thầy.
Các cô và gia đình.
Là phải có sự kết hợp với nhau.
Để có thể tìm ra được những cái nội dung cần thiết nhất.
Trong cái việc mà giáo dục.
Con cái là cái gì?
Vâng, kính thưa ông, như vậy thì có lẽ rằng là.
Cái vấn đề là.
Cái kỹ năng sống ấy, dạy cho con.
Biết được cái nào đáng xem, cái nào.
Không đáng xem thì cũng là.
Một điều rất là quan trọng.
Cái này thì không phải là bậc cha mẹ nào cũng hiểu được.
Cái điều đó, thậm chí là con cái.
Đôi khi là học giỏi hơn cha mẹ.
Học cao hơn cha mẹ. Chẳng hạn như ở Hàn Quốc.
Thì khi con cái.
Bị mà hư hỏng thì người ta bắt.
Cha mẹ phải đi học, khi con cái đi học.
Để mà tốt hơn.
Thì cha mẹ cũng phải đi học.
Và con cái chẳng hạn như là vào.
Trường giáo dưỡng thì cha mẹ.
Cũng phải đi học. Nếu mà.
Cha mẹ không có bằng để mà.
Nói rằng là mình có nắm được.
Những cái nội dung để mà có thể.
Nuôi dạy được con thì con cũng chưa ra được.
Thì như vậy nó.
Nó có những cái biện pháp.
Nó buộc cha mẹ phải nâng cao.
Cái kiến thức của mình, nâng cao cái tri thức của mình.
Trong cái việc giáo dục.
Kính thưa giáo sư, thế vậy còn cái vai trò tâm lý.
Giáo dục tâm lý cho.
Các đối tượng học sinh này.
Đấy thì họ phải kết hợp, họ phải kết hợp.
Chẳng hạn như là con có những cái biểu hiện tâm lý.
Từ đầu, chẳng hạn như là.
Những trò chơi mạng mà xấu này.
Thường nó đánh vào.
Những cái người mà những đứa trẻ.
Mà yếu đuối về mặt tâm lý.
Mặc cảm về mặt tâm lý.
Thế thì như vậy phải có kết hợp.
Cái việc mà chữa về mặt tâm lý.
Đồng thời là có rất nhiều trường hợp đấy.
Nó yếu đuối là không phải chỉ là.
Vấn đề tâm lý mà kể cả.
Thuốc để chữa về mặt tâm lý nữa.
Tức là về mặt sinh học.
Nó có những yếu tố mềm ở trong đó.
Thì phải chữa cả về mặt sinh học.
Cho đứa trẻ đó thì người mẹ và cha mẹ.
Cần phải có những cái tri thức như thế.
Kết hợp với lại.
Biện pháp giáo dục tức là nội dung.
Giáo dục là gì, các cái biện pháp.
Để mà sử dụng cái nội dung đó.
Truyền tải cái nội dung đó vào trong.
Cái quá trình giáo dục con đây là cả.
Một cái quá trình. Vâng, kính thưa giáo sư, như vậy.
Thì để đẩy lùi các cái nội dung xấu.
Các cái nội dung tiêu cực.
Trên mạng và trên mạng xã hội.
Thì cần phải có những giải pháp đồng bộ.
Từ phía nhà trường, từ phía xã hội.
Và đặc biệt là vai trò gia đình hết sức là.
quan trọng ở đây phải không ạ và đồng thời thì chúng ta cũng
Hết sức quan tâm đến cái việc là truyền dạy cho.
Các con em của mình kỹ năng sống.
Và tâm lý vững vàng để.
Tiếp nhận những cái điều mới trong cuộc sống phải không ạ?
Thưa quý vị và các bạn, tới đây.
Chúng tôi xin khép lại cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị và các bạn chúng ta tiếp tục.
Theo dõi những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay thì nhiều gia đình đã có kế hoạch.
nghỉ ngơi vui chơi cuối tuần chính vì thế
những thông tin của quý vị và các bạn
Những thông tin về dự báo thời tiết ngay sau đây.
Chắc chắn sẽ được nhiều người quan tâm.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm qua.
mười năm tháng ba thì không khí lạnh tiếp tục
Ảnh hưởng đến các nơi khác ở Bắc Trung Bộ.
Và một số nơi ở phía Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ở các tỉnh Bắc Trung Bộ.
Có mưa phùn, mưa rào và có nơi có dông.
Tuy nhiên trong 2 ngày nghỉ cuối tuần.
Thời tiết tại thủ đô Hà Nội thì có phần khô ráo hơn.
Do nằm trong khối không khí lạnh.
Khô có cường độ ổn định.
Nên mưa sẽ giảm, nền nhiệt sẽ có.
Xu hướng tăng, cao nhất trong ngày.
Là từ 24 cho tới 27 độ C.
Tuy nhiên tại khu vực.
Các tỉnh Bắc và Bắc Trung Bộ.
Thì theo như dự báo.
Có khả năng xảy ra lốc sét mưa đá.
Và gió giật mạnh. Với hình thái thời tiết này.
Thì quý vị và các bạn cần chủ động phòng tránh.
Nhiệt độ khu vực này trong ngày hôm nay.
Sẽ giao động từ 23 cho tới.
hai mươi bảy độ c
Còn khu vực từ Đà Nẵng cho tới Bình Thuận.
Theo như dự báo thì.
Do ít chịu ảnh hưởng của hình thái.
Không khí lạnh phía Bắc.
Nên trong ngày hôm nay thì phổ biến ít mưa.
Chỉ lác đác vài nơi có mưa nhỏ.
Vào ban ngày thì thời tiết chủ đạo.
Vẫn là nắng nhiều, nhiệt độ cao nhất.
Khu vực này là từ 29 cho tới.
Tại khu vực các tỉnh phía Nam.
Thì thời tiết ở đây có phần.
Ổn định, phổ biến là không mưa.
Ngày nắng, nhiệt độ dao động là từ
Cho tới 33 độ C.
Riêng khu vực Tây Nguyên và Đông Nam Bộ.
Thì theo như dự báo.
Độ ẩm từ 45 cho đến 50.
Trời hanh khô.
Do đó người dân cần chú ý đề phòng hỏa hoạn.
Và cháy rừng. Còn ngay sau đây sẽ là.
Dự báo tình hình thời tiết cụ thể cho các vùng.
Trên cả nước.
các vùng có thể có khoảng một trăm linh đồng

thì đây là dự báo heartbreaking
với sáu mươi đồng

thì theo như dự báo

Vâng, một nửa thời.

Nhiều thông tin trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Và bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Huyền Trang và biên tập viên Thế Cương.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu bản tin là một cập nhật về an ninh trật tự.
Công an quận 12 tp Hcm đang điều tra nguyên nhân vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Khiến một người tử vong xảy ra trên địa bàn vào chiều ngày 15 tháng 3.
trước đó khoảng mười sáu h chiều mười năm tháng ba người đàn ông điều kiện xe máy mang biển số năm mươi chín d một trăm ba mươi sáu nghìn hai trăm ba mươi ba
Đi trên đường Hà Huy Giáp theo hướng tỉnh Bình Dương đi tp hcm.
Khi qua giao lộ Thạnh Xuân 48, phường Thạnh Xuân, quận 12, tp Hcm thì gặp chiếc ô tô từ trong hẻm chạy ra.
Bị bất ngờ, người đàn ông phanh gấp khiến người và xe ngã xuống đường.
Lúc này chiếc xe buýt biển số 51B 21736 chạy tới đã không kịp xử lý nên tông trúng.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Tai nạn khiến giao thông qua khu vực ủng tắc kéo dài.
Qua kiểm tra trên người nạn nhân, cơ quan chức năng tìm thấy một số giấy tờ tùy thân.
Mang tên Lê Hoài Linh quê Bình Định. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, tỷ lệ nghiện ma túy tổng hợp chiếm từ 60 đến 70%, thậm chí có nơi lên đến 90.
Trên tổng số người nghiện. Đây là số liệu tại hội nghị về công tác cai nghiện ma túy.
Trong tình hình mới vừa được diễn ra tại Bình Dương.
Hiện cả nước có gần 230.000 người nghiện ma túy có hồ sơ quản lý.
Trong đó tỷ lệ sử dụng các chất kích thích dạng ma túy tổng hợp chiếm khoảng 60 70.
Trong tổng số người nghiện, những người nghiện ma túy tổng hợp thường có biểu hiện rối loạn tâm thần.
Như ảo thanh, ảo giác, tự kỷ, không kiểm soát được hành vi.
Trong đó khoảng 40% học viên cai nghiện ma túy có tiền án tiền sự.
Luôn cố tình chống đối, tìm cách trốn thoát ra ngoài.
Đáng báo động là người nghiện sử dụng đồng thời nhiều loại ma túy ngày càng phổ biến.
Việc sử dụng ma túy tổng hợp và các chất hướng thần gây rối loạn tâm thần, ngáo đá.
Dẫn đến các hành vi vi phạm pháp luật và gây ra các vụ án giết người vô cớ.
Đã gây ra sự bức xúc và lo lắng trong nhân dân.
Thưa quý vị, hơn 400 bệnh nhân có nguy cơ cao được tầm soát miễn phí bệnh cườm nước.
Tại Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh vào chiều qua ngày 15 tháng 3.
Đây là hoạt động hưởng ứng tuần lễ Glocom thế giới.
Bệnh cườm nước là một nhóm bệnh có đặc trưng làm tổn hại thần kinh thị giác.
Bệnh cườm nước là nguyên nhân gây mù thứ hai trên thế giới, chiếm tỷ lệ 8%.
và là nguyên nhân gây mù lòa không hồi phục hàng đầu trên toàn thế giới.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được đo nhãn áp giúp phát hiện sớm bệnh glocom.
Và các bệnh lý liên quan đến đáy mắt.
Ngoài ra, bệnh nhân được tư vấn và hỗ trợ kiến thức từ bác sĩ chuyên khoa.
Trong việc bảo vệ chăm sóc mắt, đặc biệt bệnh lý mắt tuổi già.
Nhằm góp phần nâng cao nhận thức và gửi thông điệp đến cộng đồng.
Chung tay phòng chống mù lòa trên thế giới.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng của loại hình nhà ở xã hội.
Nhà ở chung cư trong những năm qua thì các tranh chấp cũng liên tục xảy ra.
Theo Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, hiện trên địa bàn thành phố.
Đang có 38 chung cư diễn ra tình trạng khiếu kiện tranh chấp.
Các nguyên nhân tranh chấp được Sở Xây dựng chỉ ra là chủ đầu tư né tránh.
Việc đóng góp kinh phí bảo trì phần sở hữu chung nhà chung cư.
Nhiều chung cư chưa lập quy trình bảo trì.
Chủ đầu tư không bàn.
Giao đầy đủ hồ sơ bảo trì và lắp đặt thiết bị vào chung cư.
Khiến các tranh chấp ngày càng gay gắt.
Để hạn chế tình trạng trên, trong thời gian tới.
Sở Xây dựng sẽ phối hợp với các địa phương.
Chấn chỉnh và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Và thậm chí là cưỡng chế để không làm phát sinh thêm.
Khiếu nại khiếu kiện tại các chung cư.
Trên địa bàn tp hcm hiện có khoảng 1.440 nhà chung cư.
Tăng gấp đôi trong vòng 10 năm qua.
Con số này chắc chắn sẽ tăng mạnh hơn nữa.
Bởi phát triển nhà chung cư cao tầng.
Hạn chế nhà ở riêng lẻ là một trong những mục tiêu tập trung.
Trong chiến lược phát triển nhà ở của tp hcm hàng chục năm tới.
Tổng công ty hàng không Việt Nam sẽ phải chi ra khoảng hơn 4.200 tỷ đồng.
Cho quá trình bảo dưỡng hai đường băng 25R và 07L.
Của sân bay Tân Sơn Nhất và sân bay Nội Bài.
trước đó vào giữa tháng chín năm hai nghìn mười tám
Trong văn bản gửi Bộ Tài chính về bảo trì kết cấu hạ tầng hàng không.
Bộ Giao thông Vận tải nhấn mạnh việc sửa chữa hai sân bay này.
Là rất cần thiết.
Vô cùng cấp bách, hai đường băng nằm trong diện sửa chữa.
Đang xuất hiện nhiều vết nứt, mặt đường bê tông nhựa bị biến dạng.
Hằn vệt bánh xe theo vệt lăn của càng máy bay.
Do hoạt động hơn công suất thiết kế.
Quá trình bảo dưỡng hai đường băng này dự kiến sẽ kéo dài 4 tháng.
Và ước tính chi phí là khoảng 4.200 tỷ đồng.
Trước đó, đường băng 25R07L của sân bay Tân Sơn Nhất.
Được sửa chữa và đưa vào sử dụng giữa năm hai nghìn mười.
Đảm bảo khai thác tàu bay B 777300 ER.
Hoặc tương đương với công suất hoạt động 55.100 lần hạ cánh trong 10 năm.
Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Quang Huy xin mời quý vị quay trở lại Hà Nội.
Để tiếp tục bản tin an ninh ngày mới.
Xin được cảm ơn biên tập viên Quang Huy với những tin tức đáng chú ý vừa rồi.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những yếu tố quan trọng.
Để kiểm soát và giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Hạn chế nguy cơ tai biến cho người sử dụng vaccine.
Là vaccine phải được bảo quản trong điều kiện nhiệt độ tốt nhất.
Thích hợp đối với từng loại.
Ở các trung tâm tiêm chủng lớn.
Việc bảo quản vaccine theo đúng quy chuẩn là điều không khó.
Tuy nhiên, tại các cơ sở y tế tuyến xã huyện.
Thì việc đảm bảo bảo quản vaccine sẽ diễn ra như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu ngay sau đây. Ở số trước, chúng ta đã biết được quy trình bảo quản vaccine chuẩn tại các tuyến cơ sở trung tâm. Các vaccine được bảo quản trong kho lạnh, vận chuyển đến tủ lạnh bảo quản và nơi tiêm.
Độ vaccine còn khá thủ công do không có hệ thống giám sát từ xa như ở các trung tâm tiêm chủng lớn.
Tại trạm y tế xã, cán bộ dược và cán bộ chuyên trách phải phối hợp để theo dõi vaccine.
Giữ đúng giải nhiệt độ từ 2 đến 8 độ C.
Trong quá trình tiêm, cứ 10 phút phải kiểm tra nhiệt độ trong phích vaccine một lần.
Những vụ việc phản ứng phụ, sốc phản vệ sau tiêm thường xảy ra ở các điểm tiêm chủng xã phường.
Khiến mọi người đặt dấu hỏi về quy trình bảo quản vaccine tại đây.
Với quy trình bảo quản vaccine nghiêm ngặt như vậy, việc chất.
Lượng vaccine không đảm bảo là rất khó xảy ra.
Trên thực tế, không có vaccine nào an toàn tuyệt đối.
Vẫn sẽ có những trường hợp phản ứng phụ với vaccine nhưng không nhiều.
Về cái tâm lý của người dân khi chuyển thay thế từ Quinvaxem sang Combifi.
Thì có một số trẻ có cái phản ứng phụ.
Nhưng mà ở thị trấn Văn Điển thì từ tháng 1 đến tháng 3.
Thì mới có tất cả là có 28 trường hợp tiêm Combifi.
Thì mới có 3 trường hợp, đó là trẻ thì chỉ sốt khoảng 38 độ 5.
Nhưng mà trẻ quấy khóc nhiều.
Thì cái này cũng đã ảnh hưởng tâm lý rất nặng đến phụ huynh của trẻ khi đưa trẻ đi tiêm.
Thì cán bộ y tế của trạm cũng có một cái tuyên truyền giải thích cho phụ huynh những cái tác dụng phụ.
Đó là những cái tác dụng bình thường xảy ra cho trẻ như là sốt hoặc tại đau chỗ tiêm.
Để các phụ huynh của trẻ được biết và cũng yên tâm.
Đấy, rồi cũng phải có cái.
Tư vấn sau khi tiêm chủng một số các cái phản ứng phụ xảy ra.
Để cho cha mẹ biết cách theo dõi trẻ tại nhà sau một ngày.
Và khi trẻ có các phản ứng bất thường nặng hơn.
Ví dụ như là sốt cao, co giật.
Thì phải đưa đến các cơ sở y tế gần nhất để xử trí kịp thời.
Quy trình bảo quản vaccine áp dụng với tất cả trạm y tế xã trên địa bàn huyện Thanh Trì.
Trạm y tế xã Liên Ninh vừa mới được xây dựng lại.
Khang trang sạch sẽ, trang thiết bị y tế đầy đủ.
Rất đông người đến tiêm vaccine cho con.
Và vì đã có nhiều phản ứng sau tiêm xảy ra.
Nên người dân khá thận trọng, kiểm tra thông tin cũng như chất lượng vaccine rất cẩn thận.

Vào nhà nước, vào cái trạm y tế có cái loại thuốc tốt nhất để cho các con phòng các bệnh dịch đấy. Bé nhà chị thì cứ tiêm thì.
Thỉnh thoảng có những cái mũi mà tiêm xong thì về thì cháu bé chỉ sốt trong vòng một ngày và chỉ ấm ấm đầu thôi.
Em cảm thấy yên tâm khi tiêm ở đây.
Vì nhà em đẻ bé này đứa thứ ba rồi.
Mà hai bé trước em cũng tiêm đây em thấy ok, không vấn đề gì hết.
Như vậy, dù là trạm y tế mới xây sửa lại khang trang.
Hay là trạm y tế còn đang mượn tạm phòng hội trường.
Cũng đều đáp ứng đủ một tủ lạnh và phích lạnh.
Để bảo quản vaccine trong nhiệt độ cho phép.
Dẫu vậy, việc bảo quản vaccine ở các cơ sở tuyến xã còn khá thủ công.
Và dựa vào sức người là chính.
Cho nên chỉ cần lơ là một chút, chất lượng vaccine sẽ bị ảnh hưởng.
Khó khăn này không chỉ diễn ra tại Việt Nam.
Mà ở nhiều quốc gia khác tình trạng cũng tương tự.
Vâng, như vậy là tại các tuyến cơ sở ở xã.
Dù mới xây khang trang hay nhiều nơi phải mượn phòng hội trường.
Để tiêm thì cũng đều đảm bảo việc bảo quản vaccine chất lượng đúng quy trình, đúng không chị Huyền Trang?
Vâng, đúng là như vậy. Thời gian vừa qua thì mặc dù có rất nhiều thông tin về việc có các phản ứng sau tiêm.
Nhưng điều đáng mừng là hầu hết người dân đều có ý thức tiêm phòng vaccine để bảo vệ sức khỏe cho con em mình.
Từ khi triển khai chương trình tiêm chủng vaccine.
Các trạm y tế xã của huyện Thanh Trì, Hà Nội luôn đạt mức 95% người dân đi tiêm phòng vaccine.
Hầu hết mọi người đều ý thức được sự cần thiết của việc tiêm phòng vaccine với sức khỏe của con trẻ.
Và cũng là trách nhiệm với cả cộng đồng.
Theo quy trình tiêm chủng vaccine, bé sẽ được đưa vào phòng tư vấn và khám sức khỏe trước tiêm.
Sau đó bác sĩ sẽ tiến hành tiêm các mũi vaccine đã được chỉ định cho bé.
Cuối cùng bé sẽ được đưa đến phòng theo dõi sau tiêm để phát hiện những phản ứng sau tiêm có thể xảy ra.
Tuy nhiên, kể cả khi về nhà, bố mẹ cũng cần theo dõi tình trạng sức khỏe của bé.
Trong vòng 1 đến 2 ngày sau tiêm chủng, theo dõi trẻ thường xuyên tại nhà về các dấu hiệu như tinh thần, ăn, ngủ, nhiệt độ, phát ban, phản ứng tại chỗ tiêm để có thể phát hiện sớm các dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Chú ý không chạm, đè vào chỗ tiêm.
Nếu trẻ sốt, cần cặp nhiệt độ và theo dõi.
Dùng thuốc hạ sốt cho trẻ theo sự chỉ dẫn của cán bộ y tế.
Đưa ngay trẻ tới bệnh viện hoặc các cơ sở y tế gần nhất.
Nếu trẻ có các dấu hiệu như sốt cao trên 39 độ C, co giật, khóc thét, tím tái, khó thở, ly bì, mệt lả, bú kém, bỏ bú, phát ban.